Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ thành công đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh. Tang vật thu giữ gồm 12.000 viên ma túy tổng hợp và nhiều tài liệu có liên quan.
Cụ thể vào khoảng 17 h ngày 24 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an xã Phong Niên, huyện Bảo Thắng đã mật phục bắt quả tang đối tượng Sùng An Nếnh sinh năm 1975 trú tại địa phương.
Khi Nánh đang điều khiển xe máy có tàng trữ 12 viên ma túy tổng hợp trên địa bàn xã Phong Niên.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nếnh khai nhận đang mang số ma túy trên đi giao cho khách, nếu thực hiện chót lọt sẽ bán với giá trên 250 triệu đồng.
Theo tài liệu điều tra, Sùng An Nính là một đối tượng nghiện ma túy lâu năm và có một tiền án về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai bị cáo là Lê Ngọc Vinh và Trần Long Vũ cùng chú tại thành phố Con Tum vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đưa ra xét xử sơ thẩm cùng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trước khi bị bắt, Vinh có nhận lời mua ma túy với giá 880 triệu đồng, sau đó vận chuyển giao cho một người đàn ông không rõ lai lịch ở Gia Lai để lấy 100 triệu đồng tiền công.
Ngày 23 tháng 12 năm 2021, Vinh rủ Vũ lên ngã ba cầu Đắc Mót, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum để mua ma túy.
Đến khoảng 8 giờ tối cùng ngày tại phường Ngô Mây, thành phố Kon Tum, cả hai bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ cùng vật chứng là gần 2 kg methamphetamine và một khẩu súng loại công cụ hỗ trợ cùng 5 viên đạn.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Ngọc Vinh án tử hình và Trần Long Vũ 20 năm tù giam.
Đối tượng Lê Phú Cao sinh năm 1991, quê xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau gần 35 giờ gây án, cướp 648 triệu đồng và một điện thoại di động.
Tại chi nhánh ngân hàng Việt Tin Banh số 1.
hội đồng xét xử tuyên phạt lê ngọc vinh án tử hình và trần long vũ hai mươi năm tù giam

tại truy nhánh ngân hàng việt tin banh số một
Có hành vi giải tờ rơi quảng cáo cho vay tiền tiêu dùng.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai tên Trần Minh Toàn và Nguyễn Tiến Trung.
Cùng chú tại thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Vào chiều ngày 19 tháng 4, hai đối tượng đến bến xe miền Tây thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận một túi ni lông khoảng 200 tờ rơi quảng cáo cho vay của một người tên Huy.
Và 500.000 đồng tiền công để giải từ thành phố Mỹ Tho đến thị trấn Chợ Gạo.
Tuy nhiên khi đến thị trấn Chợ Gạo thì bị phát hiện và bắt giữ.
Ngoài ra Trung còn khai nhận 2 tháng qua, đối tượng đã 4 lần nhận giải tờ rơi thuê.
Cho đối tượng tên Huy. Công an thị trấn Chợ Gạo buộc các đối tượng thu nhặt số tờ rơi đã giải.
Đồng thời tiến hành lập hồ sơ xử lý Trần Minh Toàn và Nguyễn Tiến Trung theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác.
Với các thủ đoạn của các đối tượng cho vay lãi nặng.
Và từ những tờ quảng cáo với thủ tục đơn giản, nhanh chóng.
Nhiều người đã sập bẫy các đối tượng cho vay với lãi suất cao và không ít trường hợp bị đe dọa.
Và gây thương tích vì không trả tiền đúng hạn.
Khi phát hiện các đối tượng giải và dán tờ rơi quảng cáo cho vay.
Cần phải thông báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời xử lý.
Một lô hàng gồm khoảng 1 tấn chân gà đông lạnh đang được các đối tượng vận chuyển.
Đến sát biên giới để đưa sang bên kia biên giới đã bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tiến hành tuần tra tại khu vực mốc 157 400 cách đường biên giới khoảng 100 m.
Thuộc địa bàn thôn Xín Trải B, xã Tả Ngà Trồ, huyện Mường Khương.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một nhóm đối tượng khoảng từ 15 đến 20 người.
Đang có hành vi vận chuyển hàng hóa trái phép.
Khi phát hiện lực lượng tuần tra thì các đối tượng đã lợi dụng đêm tối bỏ chạy vào rừng.
Tại hiện trường thì tổ công tác đã phát hiện nhiều bao tải màu đen.
Bên trong có khoảng 1 tấn chân gà đông lạnh.
Sau khi hoàn tất thủ tục số chân gà trên.
Sẽ đem đi tiêu hủy theo quy định.
Ngân hàng Nhà nước vừa công bố dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung một số điều.
Của thông tư số 41/2016 quy định tỷ lệ an toàn đối với ngân hàng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Đáng chú ý là dự thảo bổ sung các quy định để khuyến khích cho vay.
Các dự án nhà ở xã hội, nhà ở theo các chương trình.
Dự án hỗ trợ của chính phủ.
Theo đó, thì hệ số rủi ro tín dụng áp dụng với các khoản vay thế chấp nhà ở xã hội.
Sẽ giao động từ 12 đến 50% thay vì mức 25 đến 100% như hiện nay.
Ngân hàng Nhà nước cho rằng việc giảm hệ số rủi ro đối với các khoản cho vay nêu trên.
Nhằm khuyến khích cho vay các dự án nhà ở xã hội, nhà ở theo các chương trình.
Dự án hỗ trợ của chính phủ phù hợp với quy định tại thông tư 22.
Của ngân hàng nhà nước.
Và chỉ đạo của Chính phủ tại nghị quyết số 33 về một số giải pháp tháo gỡ.
Và thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển an toàn, lành mạnh, bền vững.
Theo quy định tại thông tư số 22/2019, hệ số rủi ro là 50% được áp dụng.
Đối với khoản phải đòi được đảm bảo toàn bộ bằng nhà ở, bao gồm cả nhà ở.
Hình thành trong tương lai, quyền sử dụng đất, công trình xây dựng gắn với quyền.
Sử dụng đất của bên vay và khi đáp ứng được một trong các điều kiện sau.
Là khoản cho vay để phục vụ hoạt động kinh doanh theo quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Quy định hoạt động cho vay của tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Là khoản cho vay cá nhân để khách hàng mua nhà ở xã hội, mua nhà ở theo các chương trình.
Dự án hỗ trợ của chính phủ. Ngoài ra, đây phải là khoản cho vay cá nhân.
Để khách hàng mua nhà mà số tiền thỏa thuận cho vay, mức cho vay.
Tại hợp đồng tín dụng dưới 1,5 tỷ đồng, mỗi khách hàng chỉ được áp dụng.
Hệ số rủi ro này cho một khoản vay.
Thưa quý vị, một cơn mưa lớn kèm theo lốc xoáy quét qua thị trấn Đạ Bri.
Huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra vào chiều ngày 24 tháng 4.
Và làm rụng hàng tấn sầu riêng non, gây thiệt hại nặng nề cho hàng chục hộ dân địa phương.
Cơn mưa lớn kèm theo lốc xoáy kéo dài hơn 30 phút quét qua vùng trọng điểm.
Trồng sầu riêng của người dân thuộc các tổ dân phố.
7, 10 và 11, thị trấn Đạ Mơ ri, làm gãy đổ hàng chục cây sầu riêng đang cho quả.
Đồng thời tuốt dụng hàng chục tấn quả sầu riêng non, gây thiệt hại nặng nề về kinh tế.
Ngoài ra, xoáy cũng làm tốc mái một nhà dân, làm đổ một đường điện hạ thế.
Gây mất điện cục bộ, quật đổ nhiều cây xanh đô thị trên các tuyến đường dân sinh.
Và cổng hợp tác xã nông nghiệp. Rất may không có thiệt hại về người.
Sau khi sự việc xảy ra, chính quyền địa phương đã tập trung khắc phục đường điện.
Để đảm bảo cấp điện sinh hoạt cho người dân, đồng thời khẩn trương thống kê số lượng.
Sầu riêng của người dân bị lốc xoáy tuốt rụng để có hướng đề xuất xem xét.
Có hướng hỗ trợ giảm bớt thiệt hại.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, vào chiều ngày 24 tháng 4, trên địa bàn xã Thanh Sơn.
Huyện Định Quán cũng xảy ra một cơn mưa rông kèm theo lốc xoáy xảy ra.
Tại khu vực suối Sa Mát, lòng hồ Trị An thuộc ấp 5 làm nhiều bè cá của người dân.
Bị tốc mái, chìm hoàn toàn, cá nuôi trong bè bị trôi, gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Đặc biệt có hộ dân bị chìm hoàn toàn khoảng 1,2 tấn cá lóc bông đang chuẩn bị thu hoạch.
Mưa lốc cũng đã làm 5 hộ nuôi bè tại đây bị tốc mái, gây thiệt hại từ 50 đến 100% bè cá.
Khu vực làng bè này có hơn 30 hộ dân với trên 150 nhân khẩu.
Hầu hết là Việt kiều từ Campuchia về làm nghề nuôi cá và ở lại trên bè.
Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng đã ban hành thông báo về việc tổ chức phân luồng phương tiện giao thông.
Qua phà gót để ra đảo Cát Bà.
Cụ thể từ 9 h đến 13 h từ ngày 30 tháng 4 đến ngày mùng 3 tháng 5 và trong các ngày nghỉ cuối tuần.
Từ ngày 6 tháng 5 đến ngày 30 tháng 7 trong khung giờ 9 giờ đến 13 giờ sẽ hạn chế chuyên chở xe ô tô con.
Xe tải qua phà gót theo chiều từ Cát Hải sang đảo Cát Bà.
Theo thời gian hạn chế nêu trên, người dân và khách du lịch.
Ra đảo Cát Bà lưu thông bằng phương thức vận tải hành khách đường thủy, phà hoặc cáp treo.
Ủy ban nhân dân huyện Cát Hải tổ chức trông giữ xe ô tô miễn phí cho khách du lịch qua phà.
Tại phía đầu bến phà gót, chuẩn bị các điều kiện để trông giữ xe cho khách du lịch.
Tại các bãi đỗ xe trên đảo Cát Bà.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đang gần đến đây.
Thì đây là thời điểm mà thu hút nhiều du khách du lịch trong năm.
Tuy nhiên thì giá vé máy bay các chặng nội địa.
Đợt nghỉ lễ này đang ở mức rất cao, thậm chí là có trường hợp cao hơn giá vé chặng bay nước ngoài.
Điều này đã vô tình tác động đến tâm lý của khách du lịch khi lựa chọn điểm đến.
Nhiều du khách chuyển hướng đi các tour nước ngoài thay vì tour trong nước.
Mùa du lịch hè và dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Nha Trang, Khánh Hòa là một trong những điểm du lịch đứng đầu trong danh sách tour được du khách ưa chuộng.
Tuy nhiên, trước ảnh hưởng của giá vé máy bay.
Dự kiến lượng khách đến Khánh Hòa trong thời gian tới sẽ không tăng cao như mọi năm.
Hiện nay, nhiều du khách đã chuyển hướng đi du lịch ở nước ngoài hoặc lựa chọn điểm đến gần.
Có thể di chuyển bằng ô tô, xe máy để tiết kiệm chi phí.
So với những năm trước, năm nay lượng khách đoàn từ các tỉnh miền Bắc đến du lịch tại Nha Trang, Khánh Hòa giảm rất nhiều.
Vé máy bay khứ hồi Nha Trang Thái Lan chỉ tầm khoảng 3 triệu 8 đến 3 triệu 9.
Trong khi cái giá vé máy bay khứ hồi Nha Trang Hà Nội.
Dao động từ 4 triệu đến 8, 9, 10 triệu thì nó sẽ rất là cao.
Nên người ta sẽ lựa chọn một là người ta đi nước ngoài, hai là đi chơi những tuyến điểm gần.
Nên cũng hạn chế một số khách đến với Nha Trang rất là nhiều.
Theo ước tính của doanh nghiệp lữ hành.
Giá vé máy bay thường chiếm 40 60% giá thành của tour du lịch.
Mùa du lịch hè năm nay, giá vé máy bay các chặng nội địa tăng từ 20 đến 40% so với cùng kỳ năm ngoái.
Khiến cho ngành du lịch rơi vào thế khó.
Trước nỗ lực phục hồi sau đại dịch.
Theo thống kê của cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Dự kiến có 397 chuyến bay nội địa đến Khánh Hòa, tăng 13% so với cùng kỳ năm 2022.
Mặc dù số chuyến bay đến Khánh Hòa có tăng nhẹ so với cùng kỳ năm trước.
Nhưng nếu so với việc người lao động được nghỉ tới 5 ngày liên tiếp dịp lễ sắp tới thì cũng không đáng kể.
Đến thời điểm này, lượng khách đặt phòng dịp lễ tại Khánh Hòa đạt khoảng 50% công suất.
Một số khách sạn có vị trí đẹp cũng chỉ đạt khoảng 70% công suất. Tất cả các ban ngành cũng nên đánh giá xem lại về cái việc tăng giá của vé bay như hiện nay làm ảnh hưởng rất lớn cho ngành du lịch và tất cả.
Các doanh nghiệp chúng tôi đều chung tay để chúng tôi hạ giá xuống, làm cho cái nó hâm nóng lại cái ngành du lịch thì vé bay lại tăng cao, làm ảnh hưởng rất lớn đối với tất cả các ngành nghề, đối với tất cả các doanh nghiệp du lịch lữ hành hiện nay. Các hàng không có một chính sách cũng như là có một cái lộ trình về giá hỗ trợ cho du khách nội địa.
Đi du khách ở trong nước đi tham quan đến các điểm du lịch, phát triển du lịch các địa phương.
Các trung tâm du lịch trên toàn quốc và đặc biệt đó là Nha Trang, Khánh Hòa.
Và với mức chi phí này nó phù hợp, công bằng đối với các tour trong nước.
Cũng như là quốc tế nó phải cân bằng với nhau.
Để phù hợp với cái xu hướng và nhu cầu tiêu dùng của khách hàng và đặc biệt là hướng đến cái thị trường du lịch trong nước.
Sau đại dịch Covid-19, ngành du lịch Khánh Hòa xác định thị trường khách du lịch nội địa.
Giữ vai trò chủ lực trong việc phục hồi và phát triển.
Năm 2023, du lịch Khánh Hòa đề ra mục tiêu thu hút 2,5 triệu lượt khách nội địa.
Để thu hút khách du lịch nội địa, mùa hè năm nay, ngành du lịch đã tung ra nhiều sản phẩm.
Đẩy mạnh công tác truyền thông để quảng bá.
Các khách sạn, khu nghỉ dưỡng đều giữ nguyên giá phòng như ngày thường để kích cầu thu hút du lịch.
Tuy nhiên, nếu giá vé máy bay không hạ nhiệt sẽ rất khó khăn cho doanh nghiệp du lịch.
Để giải quyết tình trạng này, hàng không và du lịch cần có sự liên kết chặt chẽ.
Để tạo ra những ưu đãi phù hợp nhất để thu hút du khách. Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý.

Trước đó, vào rạng sáng ngày 24 tháng 4, các trinh sát tổ chức mật phục trên địa bàn xã Hưng Điền. Em ngoài kìa, em ngoài.
Phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát tỉnh Long An đi từ hướng chợ Hương Điền vào nội địa.
Có dấu hiệu nghi vấn nên yêu cầu dừng kiểm tra.
Đối tượng điều khiển không chấp hành và bỏ chạy.
Tổ công tác truy đuổi và bắt được Lê Văn Vàng, thường trú tỉnh Kiên Giang.
Kiểm tra ô tô tải do Lê Văn Vàng lái, tổ công tác phát hiện 57.100 bao thuốc lá nhập lậu.
Đối tượng khai được thuê chở số thuốc lá trên.
Từ huyện Tân Hưng về tỉnh Đồng Tháp với giá 5 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An phối hợp cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, chương trình tham quan di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia.
Trụ sở Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên được tổ chức vào dịp 30 tháng 4.
Vào 1 tháng 5 đang nhận được nhiều sự quan tâm.
Do đó, để phục vụ nhu cầu tham quan của người dân.
Ngành du lịch thành phố đã triển khai nhiều gói tour để đáp ứng nhu cầu.
Dự kiến trong 2 ngày tổ chức tham quan sẽ có 48 đợt tham quan.
Mỗi đợt cách nhau 20 phút và không quá 30 khách một đợt.
Buổi sáng bắt đầu từ 8 giờ đến 12 giờ, buổi chiều bắt đầu từ 13 giờ đến 17 giờ.
Lộ trình của các đoàn khách tham quan sẽ tập trung tại công viên tượng Đài Bác.
Nghe thông tin lịch sử của tòa nhà và kiến trúc bên ngoài tòa nhà.
Sau đó, đoàn khách sẽ di chuyển vào bên trong tòa nhà.
Nghe thuyết minh viên giới thiệu các điểm nhấn về văn hóa lịch sử.
Và các thiết kế kiến trúc tại khu vực sảnh chính tầng trệt, sảnh tầng 1.
Các phòng tiếp khách quốc tế, các phòng họp, cầu thang, ban công nhìn ra đường Nguyễn Huệ.
Người dân và du khách có nhu cầu tham quan có thể đăng ký qua các kênh.
Của các công ty dịch vụ lữ hành hoặc đăng ký trực tuyến.
Tại website của Sở Du lịch thành phố tại địa chỉ visithcmc.vn.
Tất cả khách đăng ký sẽ được tổ chức thành đoàn theo các đợt tham quan.
Và được ban tổ chức thông báo trước lịch tham quan.
Tiên phong mở đường bay thẳng Đà Lạt Busan, kết nối thành phố ngàn hoa lãng mạn.
Với thành phố biển Busan lớn nhất Hàn Quốc.
Vietjet dành tặng khách hàng 3 ngày vàng khuyến mãi cực sốc, áp dụng cho tất cả.
Các đường bay giữa Việt Nam Hàn Quốc chỉ từ 0 đồng.
Từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 4 năm 2000.
Đường bay thẳng Đà Lạt Busan sẽ bay hàng ngày.
Từ ngày 13 tháng 7 năm 2023 với 7 chuyến mỗi tuần, thời gian bay 5 tiếng.
Các chuyến bay khởi hành từ sân bay Liên Khương Đà Lạt lúc 1 giờ 25 phút giờ địa phương.
Và hạ cánh tại sân bay Gimhae, Busan lúc 8 giờ giờ địa phương.
Chiều ngược lại, chuyến bay khởi hành tại sân bay Gimhae Busan từ 9 giờ 30 phút giờ địa phương.
Và hạ cánh tại sân bay Liên Khương Đà Lạt lúc 12 h 15 giờ địa phương.
Là hãng hàng không sở hữu mạng bay lớn nhất đến Hàn Quốc.
Vietjet tung hàng chục ngàn vé khuyến mãi tại website www.vietjetair.com.
Và ứng dụng điện thoại Vietjet Air áp dụng tất cả các đường bay thẳng.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Nha Trang, Hải Phòng, Phú Quốc, Cần Thơ, Đà Nẵng, Đà Lạt.
Đến Seoul, Busan, Hàn Quốc với giá cực hấp dẫn chỉ từ 0 đồng.
Với thời gian bay từ ngày 10 tháng 5 đến ngày 15 tháng 12 năm 2023. Kính thưa quý vị.
Trong 3 tháng đầu năm, hầu hết các ngành hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Đều gặp khó khăn trong hoạt động xuất khẩu. Nhằm hỗ trợ cho các doanh nghiệp ngành hàng.
Sáng nay ngày 25 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị.
Tháo gỡ khó khăn cho sản xuất và đẩy mạnh xuất khẩu.
Theo Bộ Công Thương, 3 tháng đầu năm nay, hoạt động xuất nhập khẩu gặp khó khăn.
Khi xuất khẩu và nhập khẩu ở khu vực doanh nghiệp trong nước và khu vực FDI đều giảm so với cùng kỳ.
Theo đó, xuất khẩu 3 tháng đầu năm 2023 đạt 79,3 tỷ usd, giảm 11,8%.
Kim ngạch nhập khẩu giảm 15,4%.
Để giải quyết những khó khăn trong hoạt động xuất khẩu trước mắt, Bộ Công Thương sẽ làm việc.
Với một số ngành địa phương trọng điểm về công nghiệp để tháo gỡ những khó khăn vướng mắt.
Đối với từng doanh nghiệp, từng dự án, đồng thời tiếp tục tổ chức kết nối với doanh nghiệp tham gia chuỗi cung ứng.
Về lâu dài, Bộ Công Thương phối hợp với các bộ ngành, ngân hàng nhà nước để tiếp tục tìm cách.
Tháo gỡ khó khăn về vốn chính sách nhằm giúp doanh nghiệp vượt qua khó.